Phát biểu với báo giới tại một hội nghị ở Kyrgyzstan, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo về việc Israel phong tỏa Gaza.
Nhấn mạnh rằng một cuộc tấn công trên bộ sẽ dẫn tới những hậu quả nghiêm trọng đối với tất cả các bên.
Và thương vong dân thường sẽ lên tới con số tuyệt đối không thể chấp nhận được.
Tổng thống Putin nêu rõ gần 2 triệu người đang sống tại Gaza, không phải tất cả họ đều ủng hộ Hamas.
Nhưng họ đang phải hứng chịu hậu quả, bao gồm cả phụ nữ và trẻ em.
Theo ông Putin, Israel đang phải chịu một cuộc tấn công chưa từng thấy của Hamas và Israel có quyền tự vệ.
Song ông nhấn mạnh vấn đề chính hiện nay là phải chấm dứt đổ máu.
Tổng thống Nga kêu gọi hòa giải tại Trung Đông, cho biết Moscow sẵn sàng hợp tác với tất cả các bên trên tinh thần xây dựng.
Ông cũng nhấn mạnh rằng chìa khóa để giải quyết xung đột Israel-Palestine là thành lập nhà nước Palestine độc lập với thủ đô là Đông Jerusalem.
Tương tự, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị cùng ngày 13 tháng 10 cũng tuyên bố.
Nước này ủng hộ hòa bình, công lý, luật pháp quốc tế và nguyện vọng chung của phần lớn các nước và xử sự nhân đạo đối với vấn đề Palestine.